Phú tổ chức khám nghiệm điều tra, làm rõ một vụ nghi điện giật khiến hai công nhân thương vong. Vụ việc xảy ra vào khoảng 16 giờ chiều 9 tháng 10 tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên T.H.
Một công nhân phát hiện anh Trương Ngọc Viết và Trần Đức Long bị điện giật tại băng chuyền sản xuất của công ty.
Người này ngay lập tức ngắt cầu giao điện, hô hoán các công nhân khác đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Tuy nhiên, anh Long đã tử vong, còn anh Viết bị thương nhẹ nên được đưa về tự điều trị.
Xuất phát từ mâu thuẫn của một người trong nhóm mà số thanh thiếu niên trú trên địa bàn quận Liên Triểu.
Thành phố Đà Nẵng đã rủ nhau cầm theo súng.
Và hung khí nguy hiểm để giải quyết vấn đề, Công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã khởi tố vụ án.
Khởi tố 8 bị can tham gia vụ gây dối trật tự công cộng nói trên.
Vào chiều ngày 7 tháng 10, Nguyễn Hữu Quỳnh đã rủ thêm Nguyễn Văn Sĩ, Nguyễn Xuân Sơn mang theo súng.
Và đao kiếm đi tìm Đinh Ngọc Khánh giải quyết mâu thuẫn.
Khi nhóm của Quỳnh thấy một nhóm người tưởng là nhóm của Khánh nên đã nổ súng chỉ thiên và dùng hung khí đuổi theo.
Công an quận Cẩm Lệ đã tạm giữ Quỳnh, Sĩ và Xuân Sơn, còn năm đối tượng cùng tham gia bị cấm đi khỏi nơi cư trú.
Buông hai tay khi điều khiển mô tô phân khối lớn không có giấy phép lái xe.
Trần Thị Ngọc Trinh tức người mẫu Ngọc Trinh vừa bị công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh xử phạt.
Trước đó trên mạng xã hội xuất hiện video clip ghi lại cảnh người này điều khiển xe mô tô phân khối lớn.
Lưu thông trên đường ở phường Thủ Thiêm, thành phố Thủ Đức.
Trong lúc điều khiển xe, người phụ nữ đứng thả hai tay.
Thậm chí người này còn để hai chân sang một bên, quỳ gối trên yên xe.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính đối với Ngọc Trinh về lỗi.
Không có giấy phép lái xe, nằm trên yên xe điều khiển xe, gắn biển số xe che lấp, đồng thời tạm giữ phương tiện.
Phần cuối là thông tin về truy nã tội phạm và những thông tin này cũng sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Văn Phương.
Sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn 7, xã Cao Nhân, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Là đối tượng Hoàng Văn Hạnh, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại thôn An Mô, xã Lê Lợi, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Và đối tượng Đoàn Văn Dũng, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn Liên Đồng, xã Thanh Liên, huyện Thanh Trương, tỉnh Nghệ An.
Bị công an quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.